các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Quý vị và các bạn đã theo dõi tin tức trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Mở đầu bản tin hôm nay vẫn là những diễn biến Covid thế giới đáng chú ý, đặc biệt là tại Trung Quốc.
Hơn 2 năm sau khi phát hiện COVID-19 bùng phát, Trung Quốc vẫn theo đuổi chính sách không Covid.
Khi lo ngại những tác động tiêu cực của sống chung với dịch.
Vậy lý do gì giúp Trung Quốc kiên trì chiến lược không Covid? Mời quý vị cùng theo dõi.
2 năm trước, Trung Quốc được Tổ chức Y tế Thế giới ca ngợi vì thành công trong nỗ lực kiểm soát COVID-19.
Trung Quốc sau đó kiên trì theo đuổi chiến lược không Covid.
Dù các quốc gia khác lần lượt mở cửa biên giới trở lại và sống chung với đại dịch.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình nói trong cuộc họp với các quan chức hàng đầu vào hôm 17 tháng 3 rằng.
Chúng ta phải luôn đặt tính mạng và cuộc sống của người dân lên hàng đầu.
Kiên trì với chiến lược không Covid, linh động, đồng thời kiểm soát đà lây nhiễm, đại dịch càng sớm càng tốt.
Dù vaccine đã bắt đầu được triển khai trên thế giới từ cuối năm 2021.
Trung Quốc nhận định chỉ riêng vaccine là không đủ để ngăn đại dịch.
Và vẫn cần duy trì các biện pháp nghiêm ngặt để tránh rủi ro cho hệ thống y tế.
Quan điểm về COVID-19 của Bắc Kinh hầu như không thay đổi kể từ khi virus lần đầu xuất hiện ở thành phố Vũ Hán.
Đây là mối đe dọa sức khỏe cộng đồng cần phải được loại bỏ bằng mọi giá.
Để đạt mục tiêu này, Trung Quốc đã yêu cầu cách ly ít nhất 2 tuần đối với bất kỳ ai đến từ quốc gia khác trong nước.
Ngay cả những ổ dịch nhỏ nhất cũng được xử lý bằng xét nghiệm hàng loạt, truy vết.
Tiếp xúc và cách ly để dập dịch ngay từ đầu.
Phong tỏa tòa nhà khu dân cư hoặc thành phố sẽ là biện pháp được áp dụng khi số ca nhiễm vẫn tăng. Cách tiếp cận này không thể ngăn hoàn toàn ca nhiễm xuất hiện, nhưng giới chức Trung Quốc cho rằng nó có thể giúp cắt đứt chuỗi lây nhiễm, gây bùng phát dịch trên diện rộng. Tuy nhiên, các biến chủng có khả năng lây lan nhanh như Delta và Omicron đang gây khó.
cách tiếp cận này không thể ngăn hoàn toàn ca nhiễm xuất hiện
nhưng giới chức trung quốc cho rằng nó có thể giúp các đứt chuỗi lây nhiễm gây bùng phát dịch trên diện rộng
tuy nhiên các biến chủng có khả năng lây lan nhanh như delta và omicron
đang gây khó khăn cho chiến lược của trung quốc
quốc gia chưa một ngày không ghi nhận ca nhiễm mới kể từ tháng mười
vào tháng ba số ca nhiễm hàng ngày đã lần đầu tiên vượt mức năm ca kể từ khi bùng phát tại vũ hán
giới chức trung quốc tin rằng lợi ích mà chính sách không covid mang lại nhiều hơn cái giá phải trả

trung quốc ghi nhận chưa đến năm ca tử vong vì covid

nhiều ca tử vong ở mỹ quốc gia có dân số ít hơn một phần tư của trung quốc
bắc kinh đã sử dụng những con số này để chứng minh hệ thống quản lý của nước này là ưu việt

tuy nhiên triển vọng tăng trưởng trong năm hai nghìn hai mươi hai đang bị phủ bóng